Các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Yên Bái và Phú Thọ có mưa rất to với lượng mưa từ 200 cho đến 300 mm.
Mưa còn mở rộng xuống cả khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Ở đây cũng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Do mưa nhiều mà từ ngày 28 tháng 8 đến mùng 1 tháng 9, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông như sau.
Trung thượng lưu sông Mã, sông Cả từ 3 đến 6 m.
Thượng lưu sông Thao, sông Đà, sông Lô, sông Hoàng Long.
Hệ thống sông Thái Bình và hạ lưu sông Mã, sông Cả từ 2 đến 4 m.
Hạ lưu sông Thao từ 1 đến 3 mét.
Sông Hoàng Long, sông Lô và hệ thống sông Thái Bình từ 1 cho đến 2 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ sông Thao có khả năng lên mức báo động 2 và báo động 3.
Sông Cả và trung thượng lưu sông Mã lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Còn các sông khác ở mức báo động 1 cho đến mức dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu.
Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An.
Về nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt trong đêm nay sẽ giao động trong ngưỡng 20 hai mươi ba độ.
Đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì mức nhiệt 22 cho đến 25 độ.
Sang ngày mai, những khoảng tạnh giáo ngắn trong ngày.
Sẽ giúp nhiệt độ tăng dần lên ngưỡng 26 hai mươi chín độ đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng như các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Sẽ giữ mức nhiệt là 27 cho tới 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều tối và đêm vẫn còn có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông, tuy nhiên lượng mưa không lớn.
Về nhiệt độ, nền nhiệt thấp nhất đêm nay ở khu vực Tây Nguyên ít thay đổi.
Vẫn giao động trong khoảng 21 hai mươi bốn độ, còn Nam Bộ duy trì mức nhiệt 23 hai mươi sáu độ.
Còn nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Sẽ phổ biến ở Tây Nguyên trong khoảng 27 ba mươi độ và 30 ba mươi ba độ là mức nhiệt của khu vực Nam Bộ.
Trên biển, với ảnh hưởng của dãy ngắp thấp nên khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Tây đến Tây Nam cấp 4.
Mưa rào và rải rác có rông khiến tầm nhìn xa hạn chế trong khoảng 4 đến 10 km.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng có mưa rào và rông rải rác, gió tây nam cấp 5.
Riêng vùng biển phía đông bắc Biển Đông có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Cũng có mưa rào và rông ở diện vài nơi.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.